Thực hiện theo công văn của Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch, ngày 27 tháng 2 năm 2000.
Về việc triển khai thực hiện công điện số 240 CDTTG của Thủ tướng Chính phủ.
Trong đó yêu cầu các sở, đơn vị cần đẩy mạnh hướng dẫn tuyên truyền vận động nhân dân.
Hạn chế đốt vàng mã, đồ mã tại các cơ sở thờ tự và lễ hội.
Theo đó, nhiều đơn vị trong cả nước đang ra sức kêu gọi người dân ý thức về vấn đề này.
Thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang được xem là địa điểm du lịch tâm linh nổi tiếng.
Trong đó, riêng miếu bà Chúa Sứ núi Sam hàng năm đón khoảng 2 triệu lượt khách hành hương.
Trong đó vào các ngày lễ Tết đón khoảng 70 đến 80 ngàn lượt khách.
Tuy nhiên, do là nơi tìm về du lịch tâm linh nên việc đốt nhang đèn, vàng mã.
Vẫn là thói quen của rất nhiều bà con khi đến giếng bà.
Mặt khác, do diện tích không gian miếu nhỏ, khách đông, nhang khói nhiều.
Đốt vàng mã nhiều rất dễ dẫn đến vấn đề ngột ngạt, cháy nổ.
Đây là sự quan tâm, lo lắng của ban quản trị Miếu Bà.
Đặc biệt là đang trong mùa lễ hội Vía Bà. Và qua đây thì chúng tôi cũng mong muốn rằng.
Du khách đến với lễ hội, đến với Miếu Bà thì chúng ta thực hiện cái nếp sống văn minh, văn hóa mới, thì mỗi người nên thắp một cây nhang và hạn chế là đốt vàng mã. Và chúng tôi cũng kêu gọi bà con.
Dân ở phường Núi Sam cũng như là nhân dân Châu Đốc, chúng ta tổ chức là buôn bán thật là văn minh, thực hiện cái nếp sống văn minh, đừng có nói thách giá, rồi đừng có chèo kéo, thực hiện cái thân thiện đối với du khách.
Tin chắc rằng là mùa lễ hội năm 2018 này thì du khách sẽ đến với Châu Đốc càng nhiều hơn nữa.
Đốt vàng mã là tập tục đã hình thành và lưu truyền từ lâu.
Nên không thể loại bỏ một sớm một chiều.
Tuy nhiên người xưa cũng có câu lễ bạc lòng thành.
Ý nói cái tâm là quan trọng.
Tuy điều kiện mà ta phát tâm, thể hiện lòng thành.
Ắt sẽ sớm được ban phước lộc.